Hòn Chuối cách cửa biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau 17 hải lý về phía tây.
Trên đảo nhỏ này có một lớp học tình thương được các anh bộ đội biên phòng Hòn Chuối hết lòng vun bồi, dạy dỗ và nuôi dưỡng.
Qua 20 năm tận tụy, trải qua bao lớp học tạm bợ che lá.
Giờ đây, thầy trò lớp học tình thương tại đảo Hòn Chuối đã được vui mừng đón nhận ngôi trường mới, tiện nghi hơn và khang trang hơn.
Lớp học tình thương đồn biên phòng Hòn Chuối đã định hình từ năm 1900.
Ban đầu có một vài em học sinh, đến nay đã có 25 em.
Điều đáng nói ở đây là vì khó khăn về điều kiện cơ sở vật chất.
Nên nhiều năm qua, thầy và trò cùng dạy và cùng học ghép chung một lớp từ lớp 1 đến lớp 5.
Gắn bó với lớp học tình thương được 20 năm, bao nhiêu tâm huyết và nỗ lực cũng như kỳ vọng của tập thể chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Giờ đây, lớp học chật chội, tạm bợ đã thành ngôi trường kiên cố.
Rộng rãi và thoải mái.
Trước kia thì ngồi học thì tới trời mưa thì dột ướt mình hết luôn.
Bây giờ có ngôi trường mới mưa không cần mưa rồi không cần ướt mình.
Nữa, lại có ánh sáng cho mình học nữa.
Trường mới học cùng thầy con thấy rất vui.
Bản thân tôi rất vui mừng và phấn khởi.
Không phải chỉ bản thân tôi mà là cả tất cả những người dân ở trên đảo Hòn Chuối.
Và cán bộ chiến sĩ đảo Hòn Chuối rất là phấn khởi.
Rất là vui mừng.
Khi.
Cái ngôi trường được đưa vào sử dụng.
Được khánh thành đưa vào sử dụng để giúp cho các em có một mái trường tử tế.
Để học đàng hoàng tử tế hơn.
Riêng bản thân tôi thì phải nói rằng là cũng không biết phải dùng cái từ nào.
Để có thể diễn tả được cái cảm xúc hiện tại bây giờ.
Ngôi trường có 3 phòng học với tổng kinh phí 500 triệu đồng.
Do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Quỹ thiện tâm cùng nhiều tổ chức và cá nhân tài trợ.
Đây là công trình duy nhất của Hòn Chuối.
Được tự xây cất bằng chính sức lực của chiến sĩ đồn biên phòng Hòn Chuối.
Cùng nhiều thanh niên tình nguyện ở các đơn vị đoàn thanh niên tỉnh Cà Mau.
Trên đảo hiện có 54 hộ gia đình với 167 nhân khẩu đang sinh sống.
Ngôi trường sẽ là nền tảng vững chắc.
Nâng bước những mầm xanh trên đảo Hòn Chuối có được hoài bão và tương lai tốt đẹp hơn.